Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã xác nhận kế hoạch mua 400 tên lửa Tomahawk của Mỹ nhằm tăng cường khả năng phòng thủ.
Động thái được cho là kết quả cuộc gặp vào giữa tháng 1 vừa qua giữa Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Nhằm thảo luận về việc tăng cường hợp tác hơn nữa liên minh quân sự giữa hai nước.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Hamada Yasukazu đã công bố kế hoạch ký hợp đồng với Mỹ để mua tên lửa hành trình Tomahawk.
Thông qua chương trình bán vũ khí cho nước ngoài của Washington.
Chính quyền Nhật Bản hy vọng hợp đồng sẽ được ký kết vào năm tài chính 2023, bắt đầu từ ngày 1 tháng.
Nhật Bản đã dành ra 211,3 tỷ yên, tương đương 1,55 tỷ đô la Mỹ để mua tên lửa trong tài khóa tới này.
Chính phủ của Thủ tướng Kishida Fumio đặt mục tiêu tăng cường khả năng phòng thủ của Nhật Bản.
Trong bối cảnh Trung Quốc phô trương sức mạnh quân sự và Triều Tiên tiến hành các vụ thử tên lửa khó lường.
Theo hãng thông tấn Nhật Bản Kyodo, tên lửa Tomahawk với tầm bắn 1.600 cây số.
Có khả năng vươn xa tới Triều Tiên và bờ biển Trung Quốc sẽ giúp Nhật Bản duy trì tiềm năng tên lửa.
Cho đến khi nước này phát triển hệ thống vũ khí của riêng mình.
Hiện tên lửa Tomahawk chỉ có trong kho vũ khí của Mỹ và Anh.